Để tạo điều kiện cho các hộ nghèo ở nông thôn có nhà ở an toàn, ổn định, giúp các hộ nghèo yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế, vươn lên thoát nghèo, góp phần thực hiện thắng lợi chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững và chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định 33 cho các hộ nghèo được vay vốn để làm nhà ở.
Sau hơn 2 năm triển khai thực hiện quyết định 33, nhiều địa phương của tỉnh Lai Châu vẫn còn gặp khó khăn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Trong hơn 2 năm triển khai thực hiện quyết định 33 của Thủ tướng Chính phủ, đã có nhiều hộ nghèo được vay vốn làm nhà ổn định cuộc sống.
Tuy nhiên, với số tiền 25 triệu được vay, những hộ nghèo ở tỉnh Lai Châu nói chung và vùng có đồng bào dân tộc thiểu số nói riêng rất khó khăn trong việc triển khai làm nhà.
Đảm bảo tiêu chuẩn ba cứng. Hơn nữa, sau khi làm nhà, việc không còn tiền để sử dụng vào việc tái sản xuất, phát triển kinh tế càng làm cho các hộ nghèo thêm khó khăn.
Thêm 30-40 nữa thì mới đủ được để xây cất nhà. Còn nói về cái chỗ vật liệu là vẫn đi ứng thôi, ứng thêm xi cát thứ vẫn nợ người ta, bởi vì cái số tiền đấy là không đủ làm được. Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Phong Thổ, thì kế hoạch giao từ năm 2016 đến 6 tháng đầu năm 2018 là 311 hộ vay với nguồn vốn 6 tỷ 375 triệu đồng.
Tuy nhiên, qua quá trình triển khai, chỉ có 67 hộ vay với dư nợ chỉ đạt 1 tỷ 675 triệu đồng.
Những số liệu thống kê này cho thấy người nghèo chưa thực sự mặn mà với nguồn vốn vay ưu đãi này.
Và vấn đề là để tiền trong vấn đề.
Để tái sản xuất và phát triển kinh tế là các hộ gia đình hộ nghèo cũng đang gặp khó khăn.
Qua đây dùng vốn là hộ nghèo quyết định 33 đối với hộ nghèo là đang khó khăn.
Và trong hướng tới đây chúng tôi muốn đề nghị và Đảng, Nhà nước quan tâm hơn nữa là trong cái này là quyết định cho vay đối với hộ nghèo thì cao hơn nữa.
Ít nhất cũng là 50 triệu, rồi trên 50 triệu để chỗ này mới đáp ứng cho hộ nghèo chỗ nhà ở.
Theo tiêu chí mà xây dựng nông thôn mới hiện nay.
Hiện nay cái mức cho vay hiện tại nó không phù hợp với cái giá cả vật liệu xây dựng ở trên thị trường.
Hai nữa là cái ngày công để thi công công trình trên địa bàn hiện nay nó cũng rất là cao.
Thì chúng tôi cũng có cái kiến nghị với các cơ quan ban ngành đoàn thể là đứng lên là vận động.
Các tổ chức chính trị xã hội vận động và nhân dân trên cộng đồng trên địa bàn đứng lên là giúp đỡ ngày công.
Cho các hộ nghèo làm nhà ở, hai nữa là các doanh nghiệp, những nhà hảo tâm cũng có những cái chung tay.
Giúp cho các hộ nghèo.
Cái điều kiện làm cái nhà cho nó đảm bảo cái chất lượng.
Trước thực tế này, việc điều chỉnh chính sách cho phù hợp hơn với đặc thù từng vùng, từng đối tượng là điều cần thiết.
Để quyết định 33 thực sự đi vào cuộc sống, giúp các hộ nghèo vươn lên làm giàu.